Thời điểm thi lên cấp của các em học sinh đang tới gần, tuy nhiên do những tác động của dịch bệnh COVID-19.
Khiến cho các em học sinh phải nghỉ học trong thời gian dài, dẫn tới việc tiếp thu kiến thức trực tiếp trên lớp có phần bị hạn chế.
Đến thời điểm này, các em học sinh cuối cấp không chỉ tăng tốc ôn luyện thi ở trường, luyện thêm ở nhà.
Mà còn tìm đến các trung tâm luyện thi nhằm bổ sung kiến thức trước kỳ thi lớn.
Tăng ca, tăng tiết với lịch học dày đặc, các em học sinh đều cùng chung mục tiêu vượt cấp thành công.
Mở thêm một cánh cửa đến gần hơn với tương lai của mình.
Để giúp học sinh vượt qua kỳ thi cam go vào lớp 10 sắp tới, cô trò lớp học này đang phải tăng tốc.
Để vừa hoàn thành chương trình chính khóa, vừa tranh thủ ôn luyện thêm kiến thức.
Lo lắng là tâm trạng chung của đa phần thí sinh.
Bây giờ em đang khá là hồi hộp và hơi lo sợ về cái kỳ thi cấp 3.
Ngoài và buổi sáng thì em sẽ lên lớp học chính.
Buổi chiều em có tham gia một số các cái lớp phụ đạo.
Em có thể phải học đến khuya và sáng sớm phải dậy để học thuộc.
Thì có một chút mệt mỏi nhưng mà em nghĩ là nếu như mà mình cố gắng thì sẽ đạt được cái kết quả tốt nhất.
Cũng phải vượt cấp, nhưng với học sinh lớp 12 thì cùng lúc phải hoàn thành hai chướng ngại.
Đó là kỳ thi tốt nghiệp và xét tuyển đại học.
Áp lực lớn nên việc học liên tục kín tuần là giải pháp được đa phần học sinh lựa chọn.
Em cũng khá là sợ khi.
Đề thi thật nó khó hơn đề thi minh họa.
Nên là em sẽ cố gắng học tập và ôn tập, nỗ lực rèn luyện để cố gắng làm được tất cả những từ câu dễ đến những câu khó trong đề.
Chủ động ôn tập nâng cao hơn so với lại cái đề minh họa rồi.
Cho nên là khi mà mình ra cái bộ mà có ra cái đề khó hơn thì học trò hoàn toàn không hề bỡ ngỡ.
Dù đề minh họa được công bố, nhưng lo ngại đề thi thật sẽ có mức độ phân hóa cao hơn là tâm lý chung của học sinh.
Tuy nhiên, Bộ Giáo dục và Đào tạo khẳng định đề thi thật sẽ bám sát với đề tham khảo đã công bố.
Vì thế học sinh không nên quá lo lắng đổ xô đi luyện thi.
Điều đầu tiên các em cần phải lưu ý là các em phải ôn tập hết sức cơ bản theo cái chương trình sách giáo khoa.
Trên cơ sở kiến thức cơ bản rồi, các em có thể làm được cỡ 70% cái câu hỏi rồi.
Thì nó sẽ tạo cảm hứng cho các em.
Có thể làm được những câu hỏi ở cấp độ cao hơn.
Học ngày, học đêm.
Có được tấm vé vào lớp 10 công lập hay đại học là mục đích của các em học sinh và phụ huynh hiện nay.
Tuy nhiên, theo chuyên gia tâm lý, nếu học quá sức, không có thời gian nghỉ ngơi, thư giãn.
Thì các em rất dễ bị stress, mất khả năng tập trung, dẫn đến ôn tập không hiệu quả.
Vì vậy, các em nên cân đối thời gian học, sao cho cân bằng giữa học và nghỉ ngơi.
Để giảm bớt áp lực tâm lý cho mình.
Có như vậy việc học mới thực sự hiệu quả.